Tại Hà Nội, phái đoàn của Thủ hiến bang Thüringen, Cộng hòa Liên bang Đức đã tham gia hội thảo giao lưu.
Và trao đổi thông tin với các du học sinh học nghề Việt Nam.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ chương trình tìm kiếm nhân lực có tay nghề từ Việt Nam.
được khởi động từ năm hai nghìn mười
Du học nghề không còn xa lạ với nhiều thanh niên Việt Nam.
Với mong muốn thực hiện được ước mơ tìm kiếm nghề nghiệp theo đam mê.
Trong một môi trường đào tạo đẳng cấp quốc tế.
Em nghĩ là ở bên kia môi trường nó tốt hơn.
Và cái giáo dục cũng như thực hành nó tốt hơn.
Theo như kế hoạch thì sẽ là học xong 3 năm rưỡi thì em sẽ ở lại làm việc luôn cho công ty ạ.
Trong chương trình đào tạo nghề tại bang Thüringen.
Các học viên sẽ có cơ hội đào tạo miễn phí.
Từ việc đào tạo bằng tiếng Đức tại Trung tâm Ngoại ngữ của Phòng Thương mại và Công nghiệp bang Thüringen tại Việt Nam.
Đến việc học tập miễn phí 3 năm với 40% thời gian học lý thuyết.
và tập trung vào trường hợp thông tin
Thời gian học thực hành tại các doanh nghiệp tại Đức.
Sau khi kết thúc đào tạo, các học viên sẽ có cơ hội làm việc tại chính các doanh nghiệp Đức.
Và hưởng các chế độ lao động như công dân nước sở tại.
Trong quá trình học tập 2 năm bên đó thì em thấy là cái phương pháp đào tạo người ta rất là tiên tiến.
Đổi mới và phù hợp với mình.
mình có thể phát triển được bản thân mình rất là nhiều
Ngành nghề hiện tại em đang theo học đó là cắt gọt kim loại ở trong cơ khí.
Vâng, thì cái nghề của em thì là một cái nghề.
Mà cũng theo như người Đức hay là người ta cũng rất cần.
Những cái người bọn em gọi là người thợ có tay nghề cao.
Năm vừa rồi chúng tôi có nhận được hai học viên Việt Nam.
Đây đều là những người có kiến thức và khả năng nói tiếng Đức tốt.
Tại doanh nghiệp, các bạn luôn nỗ lực trong công việc.
Chúng tôi mong muốn tiếp tục nhận được học viên Việt Nam sang học tập.
Trong 3 năm, từ năm 2016 đến năm 2017.
Đã có khoảng 100 du học sinh Việt Nam.
Theo học các ngành sản xuất đồ gia dụng, chế biến thực phẩm.
Sản xuất thủy tinh y tế, xây dựng và vệ sinh công nghiệp tại Thüringen.